Tuy nhiên, số tiền thu được cũng chỉ chiếm được khoảng 30% tổng đầu tư.
Nếu không có sự hỗ trợ từ nguồn vốn nông thôn mới từ huyện, xã, sự vận động tối đa của các nguồn lực bên ngoài.
Có lẽ đến bây giờ, người dân ở đây vẫn chưa thể thấy được hình hài của một nhà văn hóa đúng chuẩn. Cái nhà văn hóa đó thì có sự đầu tư của trên, chứ cái sự nỗ lực của dân mà để mà làm á, là không thể làm nổi với cái điều kiện nhân dân đó là hiện nay đang còn khó khăn.
Như vậy, đến lúc này, với xã Kỳ Tây và Kỳ Hợp, một trong những điểm nghẽn trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chính là các tiêu chí liên quan đến hạ tầng.
Giao thông, thủy lợi, điện, trường học, cơ sở vật chất văn hóa, tất cả đều cần đến nguồn lực.
Ngoài những con đường được hoàn thành trước đó theo các dự án, các chương trình 135 thì hiện nay đều chưa biết nhìn vào đâu.
Cơ chế hỗ trợ xi măng đang được xem là một chính sách khuyến khích lớn.
Thế nhưng, điều kiện đặc thù về địa hình, diện tích lớn, dân thưa, muốn làm 1 km đường đâu phải chuyện dễ dàng.
Trong khi đó, chỉ riêng về các trục giao thông liên thôn, liên xã, đường ngõ xóm, nội đồng và hệ thống tiêu rãnh thoát nước.
Ở Kỳ Tây đang phải nâng cấp và làm mới trên 80 km.
Dù đỡ hơn nhưng con số này tại kỳ họp cũng.
Đã lên trên 26 km.
Với những địa phương vốn thiếu về nguồn lực, yếu về xuất phát điểm, việc đỡ đầu tài trợ gần như bằng không.
Những địa phương mà thu ngân sách mỗi năm chưa đầy 600 triệu đồng.
Thì muốn phát huy nội lực, quả thực còn nhiều điều đáng phải bàn.
Hiện nay thì các xã đều sụt tiêu chí so với cái quyết định 73.
Đặc biệt là các xã vùng thượng.
Trong các xã phường thượng hiện nay chúng tôi nói rằng.
Khó khăn nhất hiện nay đó là xã Kỳ Tây và xã Kỳ Hợp.
Hai xã này là hiện nay đang là thuộc xã đặc biệt khó khăn.
Về cái quyết định giao chỉ tiêu cho của huyện.
Là phấn đấu cuối năm nay không còn xã dưới 11 tiêu chí.
Đối với cả hai xã này thì anh em chúng tôi tập trung rất mạnh.
Và ưu tiên số 1 để tạo điều kiện giúp đỡ.
Về mặt vật chất, thứ hai là về một số vấn đề là để liên quan đến vấn đề là giúp đỡ xã phát triển.
Tuy nhiên thì đến thời điểm này chúng tôi nghĩ rằng là hai cái xã này.
Một trong những điều rất khó khăn là như thế.
Đã khiến cho việc phát triển sản xuất, thông thương hàng hóa của bà con gặp phải khó khăn.
Bởi trên thực tế, mối quan hệ tương tác lẫn nhau.
Giữa yếu tố hạ tầng và sản xuất.
Đã trở thành một lực cản trong xây dựng kinh tế, nâng cao thu nhập cho bà con ở đây.
Những khe lạch này, những người dân ở xã Kỳ Tây.
Người ta vẫn thường gọi là cánh đồng.
Chủ yếu được khai hoang hình thành từ những sông suối, chụt khe.
Tạo thành hệ thống ruộng bậc thang bao quanh các chân đồi và làng xóm.
Hàng chục năm qua, bà Đoàn Thị Nhung và người dân ở xóm Tây Xuân này.
Đều sản xuất gieo trồng trên cánh đồng mà chưa một lần biết đến hệ thống mương máng thủy lợi.
Mỗi năm chỉ mỗi một vụ lúa, nước trông chờ ông trời, được mất vốn lẽ tự nhiên.
Năng suất chỉ đạt 1,3.
một ba tạ trên một sào
Đủ ăn đã là khó.
Nói gì đến chuyện bán mua. Đồng khu của héo nghe tuổi lắm. Mùa hè thu thì trắng bạc như trượt nên là nó thật đông cơn đặc đối cái cơn ở bên bờ thì cho nên là trắng lắng ấy.
Vụ xuân này được xem là đủ các yếu tố thiên thời địa lợi so với các mùa khác trong năm.
Thế nhưng với người dân xã Kỳ Tây.
Không hiếm gặp những hình ảnh này trên các cánh đồng.
Nơi cỏ dại, chỗ khô cằn, thậm chí nhiều dụng lúa đã trơ gốc dạ.
Bị đốm nâu hoàn toàn vào giai đoạn trổ đồng.
Sự khắc nghiệt bất thuận của thời tiết đã kéo theo sự thua thiệt của người làm nông nghiệp nơi đây.
Thì đến thời điểm này là cái tỷ lệ mà sử dụng được nước trên địa bàn khoảng độ 25.
Bởi vì kinh tế thì nó ở đấy thủy lợi mà đảm bảo theo tiêu chí.
Nông thôn mới theo quyết định 05 thì cực kỳ là khó khăn.
Bởi vì ở đây chỉ có một cái hồ đập cái trường thôi.
Là phục vụ khoảng độ 6 đến 70 hecta diện tích sản xuất của vụ hè thu.
Còn lại là dân dân nhờ vào trời.
Thì vấn đề mà để mà đạt được tiêu chí thủy lợi thì khi thấy theo cái quy định đó thì không bao giờ đạt được.
Cực kỳ khó khăn.
Tại xã Kỳ Hợp năm hai nghìn.
Được sự vận động của xã, anh Phan Văn Công và 7 anh em xã viên khác.
Hùn vốn thành lập hợp tác xã dịch vụ tổng hợp đầu tiên ở đây.
Với ngành nghề chủ yếu là dịch vụ phân bón, cây giống, chăn nuôi.
Anh cũng mạnh dạn khâu nối công ty Bình Hà.
Để làm đầu mối bao tiêu sản phẩm về ngô sinh khối cho bà con trong xã.
Thế nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, sự liên kết này đổ vỡ.
Không phương tiện vận chuyển, khó gom hàng trong điều kiện giao thông khó khăn.
Thiếu vốn đầu tư, thiếu kinh nghiệm tổ chức.
Thiếu luôn cả phương pháp cạnh tranh.
Với bên ngoài theo cơ chế làm ăn thời mở cửa.
Người dân đành quay lại với lối làm ăn cũ.
Và như vậy, chưa đầy một năm hoạt động.
Hợp tác xã đành dừng hẳn và đi vào quên lãng. Cùng ruộng giải thể chứ mà được, bởi vì là hắn khó khăn. Như về là hợp tác xã có.
Tổ hợp tác và liên kết thì liên kết thì nhiều khi là như cơ chế thị trường như là chứ mình mà nhái lại được cho con bây giờ để làm theo một phong trào chúng nó rất rất khó, bởi vì mình chỉ đạo được. Tại thôn Minh Tân, anh Phan Văn Long là một trong những người xung phong.
Đi đầu bước trước, mạnh dạn đăng ký học nghề thú y khi xã mở lớp ngay tại địa phương.
Anh đã hy vọng những khi nông nhàn, rỗi việc.
Anh có thể tranh thủ kiếm thêm việc làm, thu nhập từ một nghề mới sau khi học.
Thế nhưng sau hơn một năm cầm chứng chỉ hành nghề.
Đây là những gì anh có.
Lại chỉ quẩn quanh nhỏ lẻ, phụ giúp thêm kiến thức chăn nuôi.
Cho vợ những khi cần.
Không thể kiếm sống bằng nghề mới học, anh quay lại với trồng rừng. Thực chất ban đầu mình đi học nghề thì cũng kỳ vọng là kiếm được một cái việc làm sau khi hết khóa học thì kiếm được cái việc làm ổn định để đem lại cái thu nhập cho gia đình. Nhưng mà sau khi học xong thì thực tế là về áp dụng vào địa phương thì để mà kiếm một cái việc làm thì cũng rất là khó khăn. Vì lớp học là hơn 30 người nhưng mà cái địa bàn dân cư thì nó nhỏ lẻ. Dân.
Thực tế trong nhiều năm qua, nhằm nỗ lực rút dần khoảng cách các vùng miền.
Đặc biệt là những xã miền thượng.
Huyện Kỳ Anh đã chú trọng phát triển kinh tế, xây dựng mô hình gắn với kinh tế rừng.
Ưu tiên nhiều hướng đi mới, đặc biệt là ban hành nhiều cơ chế chính sách phù hợp.
Như quyết định số 0102.
Thiết thực và kịp thời.
Nhờ đó nhiều địa phương như Kỳ Lâm, Kỳ Thượng với những lợi thế sẵn có.
Đã nhanh chóng vươn lên, góp phần tích cực trong việc tạo việc làm.
Cải thiện đời sống, giảm đáng kể các tiêu chí liên quan đến thu nhập hộ nghèo.
Tuy nhiên, mức độ tiếp cận này vẫn còn phụ thuộc nhiều vào điều kiện xuất phát điểm của từng địa phương.
Câu chuyện thực tế của xã Kỳ Tây và Kỳ Hợp.
Những địa phương mà tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo còn chiếm trên 40%.
Có thể là một ví dụ điển hình.
Cơ sở hạ tầng thiếu đã làm cho các điều kiện dân sinh và phát triển sản xuất càng khó khăn.
Doanh nghiệp chưa có, hợp tác xã hoạt động cầm chừng, thiếu bền vững.
Thiếu những mô hình lớn nhằm tạo sự đột phá và làm đầu kéo cho nhiều lĩnh vực khác.
Trong điều kiện này, muốn thu hút đầu tư, xem ra còn cả một câu chuyện dài.
Bây giờ để đạt được vấn đề này thì ngoài sự nỗ lực cố gắng của các xã rồi.
Sự là chỉ đạo quyết liệt của huyện và đặc biệt huyện Kỳ Anh năm nay dự kiến là trích 2 tỷ đồng.
Để là nâng đầu cho các xã về đích và đỡ cuối.
Chắc chắn là kinh tế kết hợp sẽ có cái sự giúp đỡ nhưng một số tiền không được lớn lắm.
Tuy nhiên nếu như được sự tỉnh quan tâm đối với những xã đặc biệt khó khăn này.
Mà có cái đơn vị đỡ đầu, mà có cái nguồn lực nó tương đối một tí thì sẽ giúp đỡ được xã rất nhiều.
Hiện nay huyện Kỳ Anh cũng rất là lúng túng, rất khó khăn trong việc giúp đỡ xã Kỳ Tây và xã Kỳ Hợp. Có thể nói xây dựng nông thôn mới, mục tiêu cuối cùng hướng đến là nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân. Tuy nhiên cũng phải thừa nhận rằng việc đầu tư cho cơ sở hạ tầng được xem là bước đệm căn bản để tạo điều kiện và mở lối cho quá trình.
Tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.